Liên quan đến những căng thẳng hiện nay tại Trung Đông, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã kêu gọi Israel và các nhóm vũ trang của Palestine lập tức ngừng bắn.
Đồng thời hối thúc các cường quốc thế giới cũng như cộng đồng Hồi giáo gây sức ép để nhà nước Do Thái ngừng tấn công dải Gaza.
Ông Erdogan cho rằng cần mở cửa khẩu Rafah cho hàng viện trợ nhân đạo vào dải Gaza và khẩn trương triển khai hoạt động trao đổi tù nhân giữa hai bên.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ còn bày tỏ thất vọng khi Liên Hợp Quốc không nhất trí về nghị quyết liên quan đến chiến dịch không kích của Israel nhằm vào dải Gaza.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cũng thông báo hủy kế hoạch thăm Israel để bày tỏ phản đối chiến dịch mà nhà nước Do Thái đang tiến hành nhằm vào phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Trong một diễn biến liên quan, phát biểu sau cuộc hội đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, hôm qua, Quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị đã kêu gọi chấm dứt giao tranh ở dải Gaza.
Và cảnh báo cuộc xung đột hiện nay có nguy cơ trở thành ngòi nổ trong khu vực.
Quốc vương Jordani cũng đề nghị Pháp và các cường quốc thế giới gây sức ép để Israel ngừng chiến dịch ném bom dải Gaza.
Cũng như chấm dứt chính sách bao vây phong tỏa đối với trên 2 triệu người dân ở khu vực này.